Xe đầu kéo biển số của tỉnh Khánh Hòa đến đậu trước cây xăng ở Đồng Nai thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vụ việc xảy ra vào lúc 18 h 30 phút ngày 3 tháng 8.
Thông tin ban đầu, xe đầu kéo đến đậu trước cây xăng Ông Đồn 1 xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa xuất phát từ phía đầu xe nhanh chóng lan ra, bao trùm toàn bộ xe.
Phát hiện sự việc.
Phát hiện sự việc, nhân viên cây xăng đã cùng người dân đem gần 20 bình chữa cháy xách tay và vòi nước tới dập lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập tắt đám cháy và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Hậu quả phần đầu xe cháy rụi hoàn toàn, hư hỏng nặng, may mắn không thiệt hại về người.